Thế nhưng trong đó chúng ta còn gặp sự ấm áp dịu dàng của họ.
Thiếu úy Lương Thị Thu thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an Hà Nội là một trong nhiều người mang phẩm chất như vậy. Công tác tại đơn vị mũi nhọn trong trấn áp tội phạm của lực lượng công an thủ đô. Môi trường rèn luyện.